Tại Hà Nội đã diễn ra sự kiện Ngày hội Không khí sạch Việt Nam. Sự kiện nhằm góp phần gia tăng nhận thức cho mọi người về hiện trạng, nguyên nhân cũng như tác động của ô nhiễm không khí đến sức khỏe cộng đồng, từ đó thúc đẩy thay đổi thái độ và hành vi trong việc cải thiện chất lượng không khí.
Sự kiện Ngày hội Không khí sạch Việt Nam là hoạt động chiến dịch không khí sạch Việt Nam được tổ chức hàng năm do Trung tâm Phát triển Sáng tạo Xanh Green ID khởi xướng, nhằm mục tiêu góp phần đưa tiếng nói của cộng đồng vào quá trình xây dựng, hoàn thiện và thực thi các chính sách về không khí sạch tại Việt Nam.
Sự kiện đã thu hút sự tham gia của rất nhiều người, đặc biệt là các gia đình có con nhỏ. Với các hoạt động như chung tay vẽ tranh, cùng tham gia trò chơi, các bậc phụ huynh và các em nhỏ đã có những giây phút vui chơi thư giãn.
Đồng thời nâng cao nhận thức và trách nhiệm của bản thân về ô nhiễm không khí. Trong sự kiện cũng trưng bày triển lãm những giải pháp hạn chế ô nhiễm không khí, mang đến cho người tham dự nhiều thông tin hữu ích cũng như những cách thức đơn giản mà hiệu quả để bảo vệ sức khỏe trước ô nhiễm không khí.